Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Mị, trú tại tỉnh Hà Nam, bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 26 tháng 11 năm 1998, do mâu thuẫn trong quan hệ tình cảm, Mị đã dùng acid tạt vào anh Đỗ Đức Giang.
Chú tại huyện Thanh Liêm gây thương tật 68% và phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Trong quá trình thi hành án, do tình trạng sức khỏe yếu, Mị được hoãn thi hành án 12 tháng.
Trong thời gian tạm hoãn, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương và bị bắt khi đang lẩn trốn ở thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.